Ngăn chặn hàng chục thanh thiếu niên sử dụng hung khí trên đường đi chém người.
Một cán bộ công an vùng cao đã bị thương do bị các đối tượng chống trả.
Đối tượng này hầu hết là học sinh, chỉ vì mâu thuẫn với nhóm thanh thiếu niên khác.
Đã mang theo hung khí điều khiển hơn 10 xe mô tô tìm người chém.
Thượng úy Trần Đức Tài, công an thị trấn Ba Tơ, huyện Ba Tơ cùng tổ công tác khẩn trương đến ngăn chặn.
Khống chế thì hàng chục đối tượng trên đã chống trả, làm đồng chí Tải bị thương gãy tay.
Vụ việc đang được công an thị trấn Ba Tơ củng cố hồ sơ để xử lý.
Đối tượng này đều lứa tuổi vị thành niên, hầu hết là học sinh.
Chỉ vì mâu thuẫn với nhóm thanh thiếu niên khác đã mang theo hung khí, điều khiển 10 xe mô tô đi tìm người chém.
Thượng úy Trần Đức Tài, công an thị trấn Ba Tơ, huyện Ba Tơ cùng tổ công tác khẩn trương đến ngăn chặn.
Khống chế thì hàng chục đối tượng trên đã chống trả bỏ chạy, làm Thượng úy Trần Đức Tài bị thương, gãy tay.
Khi mà nhận được thông tin từ người dân là rất là nhiều đối tượng.
Tham gia điều khiển xe máy và mang theo rất là nhiều hung khí.
Đi xe máy là dàn hàng ngang, rất là ngông nghênh.
Cho nên là báo cáo ngay chỉ huy để xin ý kiến và kịp thời có mặt tại hiện trường.
Để ngăn chặn các nhóm đối tượng trên, không có để nhóm đối tượng gây ra hậu quả cho xã hội.
Những hung khí độ chế như dao mắc dài như thế này đã được các đối tượng sử dụng để đánh nhau.
Nếu không ngăn chặn kịp thời thì hậu quả khôn lường.
Mặc dù mới ở tuổi vị thành niên nhưng các đối tượng rất manh động.
Sẵn sàng dùng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Sau khi công an thị trấn làm việc với số đối tượng trên thì nhiều phụ huynh mới biết.
Con mình vi phạm pháp luật, tàng trữ sử dụng hung khí.
Hiện vụ việc đang được công an thị trấn Ba Tơ củng cố hồ sơ.
Xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng trên.
Quyết liệt ngăn chặn truy bắt hàng chục đối tượng sử dụng hung khí.
Thượng úy Trần Đức Tài cũng đã được người dân huyện Ba Tơ biểu dương khen ngợi.
Vì hành động dũng cảm trong khi thi hành nhiệm vụ.
Hết mình với công việc, sẵn sàng vì nhân dân phục vụ.
Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa bắt tạm giam Vũ Mai Nhật Tạo.
Trú tại Quảng Nam về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào tối ngày 9 tháng 5, trong lúc làm nhiệm vụ.
Tổ công tác C1911 công an thành phố Đà Nẵng phát hiện hai nam thanh niên đi xe SH.
Không đội mũ bảo hiểm nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra hành chính.
Lúc này Tạo bất ngờ tăng ga quay đầu bỏ chạy.
Thế vậy, Thượng sĩ Trịnh Quang Hùng.
Chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động công an thành phố Đà Nẵng ra hiệu lệnh dừng xe ngăn lại.
Thì bị Tạo tông xe vào cảnh sát khiến chiến sĩ bị thương nặng.
Sau đó cả Tạo và xe máy đều ngã xuống đường.
Tạo tiếp tục dựng xe lên với ý định bỏ chạy nhưng đã bị các thành viên của tổ công tác kịp thời khống chế.
Giả danh nhân viên sàn giao dịch thương mại điện tử Shopee tại tỉnh Cao Bằng và tỉnh Thái Nguyên.
Một đường dây lừa đảo đã bị công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với công an tỉnh Thái Nguyên triệt phá.
Cơ quan công an bắt giữ khẩn cấp Nguyễn Thị Tuyết Dâng, một đối tượng trong đường dây này.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Dân, tổ công tác phát hiện 12 đối tượng đang kết nối.
Gọi điện cho nhiều người để thực hiện hành vi phạm tội.
Cơ quan điều tra thu giữ 17 máy tính xách tay, nhiều đồ vật tài liệu.
Sáng cùng ngày, lực lượng chức năng bắt giữ 14 đối tượng tại thành phố Thái Nguyên.
Đang gọi điện mời khách hàng tham gia giao dịch. Vụ việc tiếp tục được điều tra.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý 6 đối tượng.
Gồm Nguyễn Duy Trí, Nguyễn Huỳnh Công, Võ Quốc Duy, Đoàn Văn Quốc, Đỗ Võ Thế Hậu, Đinh Phương Nam.
Cả 6 người đều ngụ tỉnh Đồng Nai về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc bốn đối tượng khác bị lập hồ sơ xử lý về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng công an huyện Xuân Lộc tiến hành kiểm tra hành chính.
Một cơ sở kinh doanh karaoke ở xã Xuân Tâm, phát hiện có 14 đối tượng đang tụ tập.
Có biểu hiện sử dụng ma túy, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Qua test nhanh, 10 trên 14 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Ngày 11 tháng 5, Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam 2 tháng đối với 4 đối tượng về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
các đối tượng đã đặt tài sản
Ngô Xuân Hữu, Phan Văn Toại, Nguyễn Thành Nam và Trần Trọng Khang cùng chú tại Hà Nội.
Đây là nhóm đối tượng gây ra vụ tạt sơn 6 xe ô tô ở phường Định Công vào rạng sáng ngày 21 tháng 4.
Tại sân trung cư N 14C và CT 16, khu đô thị Định Công.
Các đối tượng khai do Hữu có bãi trông giữ xe tại sân trung cư CT1A.
Thấy khách hàng cũ dừng hợp đồng và gửi xe ở chỗ mới.
Nên tạt sơn phá hoại để các chủ xe sợ phải quay lại gửi xe vào bãi của mình.
Hai đối tượng quốc tịch Lào đang vận chuyển khoảng 70 kg ma túy các loại từ Lào về Việt Nam.
Trên một xe ô tô mang biển kiểm soát Lào vừa bị Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với các đơn vị liên quan phát hiện bắt quả tang.
Tại luồng nhập cảnh của cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Seng và Siva Vanh Yong Delo.
Trú tại tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào, đang vận chuyển 30 bánh heroin, 18 kg thuốc lắc, 21 kg ketamin, 20.
Kg ma túy tổng hợp dạng đá. Hai đối tượng này khai nhận đã vận chuyển thuê số ma túy trên từ huyện Căm Cợt, Lào về Việt Nam để lấy số tiền công là 28.000 đô la Mỹ.
Một thông tin đáng chú ý khác, Bộ Y tế ngày 11 tháng 5 đã có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Sở An toàn thực phẩm tp Hcm, Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp Đà Nẵng, tỉnh Bắc Ninh.
Về việc ngăn ngừa xử lý ngộ độc thực phẩm.
Trong văn bản do Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên ký ban hành, Bộ Y tế đề nghị các đơn vị nêu trên phối hợp với các cơ quan chức năng có liên quan.
Khẩn trương tham mưu Ban chỉ đạo liên ngành về an toàn thực phẩm tỉnh thành phố ban hành kế hoạch và triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn thực phẩm.
Giám sát nguy cơ an toàn thực phẩm, phòng chống ngộ độc thực phẩm phù hợp với tình hình thực tế tại địa phương.
Bộ Y tế nhấn mạnh về việc người đứng đầu các cấp phải chịu trách nhiệm khi để xảy ra các vi phạm pháp luật về an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Bộ Y tế cũng yêu cầu các đơn vị y tế chuẩn bị sẵn sàng kế hoạch, phương án, lực lượng, thuốc và trang thiết bị để triển khai hiệu quả các biện pháp điều tra xử lý.
Khắc phục hậu quả khi xảy ra sự cố về an toàn thực phẩm, ngộ độc thực phẩm, cấp cứu, điều trị kịp thời và bảo đảm tốt nhất cho sức khỏe và tính mạng của người dân.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất tống đạt cáo trạng vụ án xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và các trung tâm đăng kiểm phương tiện cơ giới.
Phương tiện đường thủy nội địa trên địa bàn tp Hcm và nhiều tỉnh thành khác cho các bị can.
Vụ án có 254 bị can với hơn 286.070 bút lục và 215 luật sư tham gia bào chữa.
Thẩm phán Huỳnh Văn Trực, Phó Chánh án Tòa hình sự được phân công giải quyết vụ án này.
Theo cáo trạng, các bị can là lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam, lãnh đạo các phòng, đến lãnh đạo các trung tâm chi cục đăng kiểm thống nhất chỉ đạo.
Các đăng kiểm viên cấp dưới, các nhân viên làm việc ở các trung tâm chi cục nhận tiền từ các chủ xe, chủ tàu.
Qua đó bỏ qua lỗi, bỏ qua các điều kiện về chất lượng an toàn kỹ thuật, an toàn lao động, bảo vệ môi trường trong đăng kiểm, thẩm định hồ sơ thiết kế.
Trong số 254 bị can bị truy tố, bị can Đỗ Trung Học, cựu trưởng phòng tàu sông Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Bị cáo buộc đã nhận hối lộ hơn 2,8 tỷ đồng để cấp thông báo năng lực cho 38 cơ sở đóng tàu tại Long An hoạt động trái luật.
Bị can Đỗ Trung Học bị truy tố về tội nhận hối lộ.
Tuy nhiên, Đỗ Trung Học được xác định đã xuất cảnh ra nước ngoài từ cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài từ ngày 17 tháng 2 năm 2023 trước thời điểm khởi tố bị can.
Hiện không xác định được đang ở đâu nên cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã ra quyết định truy nã đối với ông Học.
Do đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, được dư luận và xã hội quan tâm.
Nên đối với trường hợp của ông Học, cơ quan tiến hành tố tụng đã áp dụng đầy đủ các biện pháp để đảm bảo thực hiện quyền bào chữa theo quy định.
Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp bắt quả tang 33 đối tượng đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền tại ấp 1 xã An Hòa, huyện Tam Nông.
Tại hiện trường và kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ 15 con gà trống đá, 12 cặp cựa sắt, một tấm nhựa, 42 xe mô tô và số tiền khoảng 37 triệu đồng do các đối tượng giao nộp.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Lô hàng hóa gồm 277 lọ tinh dầu không rõ nguồn gốc xuất xứ, dùng cho thuốc lá điện tử được bày bán tại một cơ sở kinh doanh dịch vụ đồ uống trên địa bàn thành phố Lạng Sơn.
Đã bị công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện thu giữ. Làm việc với cơ quan công an.
Lô hàng khai nhận số tinh dầu trên được mua trôi nổi trên mạng xã hội với giá từ 25 cho đến 50.000 đồng một lọ tinh dầu và bán cho khách nhằm kiếm lời với giá từ 90 cho đến 200.000 đồng một lọ tinh dầu. Hiện.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.